Tại Hàn Quốc, lần đầu tiên quốc gia này đã ghi nhận được số ca mắc kỷ lục trong ngày vượt mốc 5.000 ca.
Theo thống kê ghi nhận được, ngày 1 tháng 12, số ca mắc COVID-19 trong ngày của Hàn Quốc lần đầu tiên vượt mốc 5.000 ca.
Và số bệnh nhân nặng cũng lên mức cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát tại quốc gia Đông Bắc Á này.
Cụ thể, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết trong 24 giờ qua.
Nước này ghi nhận 5.123 ca mắc COVID-19, trong đó có 5.075 ca lây nhiễm trong cộng đồng, đưa tổng số ca nhiễm lên 452.350 ca.
Số bệnh nhân nặng cũng lên mức cao nhất kể từ khi bùng phát dịch là 723 người.
Đây cũng là lần đầu tiên số bệnh nhân nặng tại Hàn Quốc vượt mốc 700 ca.
Bên cạnh đó, Hàn Quốc còn ghi nhận thêm 34 ca tử vong, đưa tổng số ca tử vong ở nước này lên 3.658 ca.
tỷ lệ tử vong ở hàn quốc là ba sáu trăm năm mươi tám ca
Tăng so với mức 0,78% được thông báo một tháng trước đó.
Kết thúc bản tin ngày hôm nay là tình hình giao thương giữa quốc gia Trung Quốc và châu lục châu Phi.
Tại đây, Trung Quốc đã đưa ra tuyên bố không áp đặt ý chí khi giúp đỡ châu Phi.
Thông tin chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo báo chí đưa tin, Trung Quốc hứa sẽ giúp các nước châu Phi vượt qua các khó khăn về kinh tế do đại dịch COVID-19 mà không áp đặt ý chí.
Cam kết này được đưa ra vào ngày bế mạc Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc châu Phi ở Senegal hôm 30 tháng 11.
Tuyên bố chung cam kết rằng Trung Quốc sẽ không can thiệp vào nội bộ châu Phi và ngược lại.
Tuyên bố chung còn có quan điểm của các nước châu Phi bảo lưu nguyên tắc công nhận Đài Loan là một phần của Trung Quốc.
Diễn đàn được tổ chức giữa Trung Quốc và 53 nước châu Phi với trọng tâm về thương mại, an ninh và nhiều vấn đề khác đã diễn ra tại thành phố Diamniadio.
Gần thủ đô ven biển Dhaka của Senegal.
Trung Quốc đang đầu tư nhiều và là đối tác thương mại lớn nhất của châu Phi, với thương mại trực tiếp trị giá hơn 200 tỷ đô vào năm 2019.
Tuy nhiên, Bắc Kinh thường bị phương Tây cáo buộc đã lợi dụng vị thế cho vay để ép các nước nhượng bộ về ngoại giao và thương mại.
Trung Quốc bác bỏ các cáo buộc này và khẳng định đã đáp ứng nhu cầu vốn của các nước nghèo ở châu Phi.
Trong khi xem tính bền vững của nợ công là vấn đề nghiêm túc.
Tuyên bố chung trên nêu rõ rằng Trung Quốc sẽ không can thiệp vào con đường phát triển.
Do các nước châu Phi vạch ra và sẽ không áp đặt ý chí lên châu Phi.
Trước diễn đàn, một số nhà lãnh đạo tại châu Phi hy vọng Trung Quốc sẽ giãn nợ và hứa hẹn đầu tư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm ngày 29 tháng 11 phát biểu trực tuyến tại hội nghị.
Cam kết viện trợ 600 triệu liều vaccine COVID-19 cho châu Phi.
Ông cho biết sẽ có 400 triệu liều nữa từ những nguồn khác.
Chẳng hạn như đầu tư vào các cơ sở sản xuất vốn đang rất cần tại châu Phi.
Giới chức Trung Quốc và châu Phi còn cam kết tăng cường hợp tác trong các.
Lĩnh vực y tế công, đầu tư thương mại, công nghiệp hóa, hạ tầng nông nghiệp.
An ninh lương thực, chống biến đổi khí hậu, hòa bình và an ninh. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin toàn cảnh phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và